Thưa quý vị, năm 2023 đánh dấu một dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Cộng hòa Liên bang Đức.
Trong lĩnh vực kinh tế và tài chính, đó chính là 30 năm hợp tác.
Từ đầu thập niên 90 của thế kỷ trước, Đức đã trở thành người bạn đồng hành của Việt Nam.
Trong quá trình đổi mới và phát triển kinh tế đất nước.
Trên hành trình 3 thập kỷ, chính phủ Đức cùng với Liên minh châu Âu đã luôn hỗ trợ Việt Nam.
Thông qua các sáng kiến hợp tác kỹ thuật giữa Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức và các đối tác Việt Nam.
Nhằm nhìn lại 30 năm cũng như đề ra những định hướng hợp tác trong thời gian tới.
Tại Hà Nội, Đại sứ quán Đức cùng các bộ ngành của Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm hợp tác Việt Đức.
Trong lĩnh vực kinh tế tài chính.
Trong bối cảnh Việt Nam đang đứng trước nhiều thách thức về chất lượng tăng trưởng.
Thiếu hụt tài nguyên và năng lượng, ô nhiễm môi trường và biến đổi khí hậu.
Việc nhìn lại 30 năm hợp tác kinh tế và tài chính giữa hai nước sẽ có ý nghĩa quan trọng.
Để mở rộng và thúc đẩy hợp tác hiệu quả hơn trong thời gian tới để giải quyết những thách thức này.
Chúng ta bắt đầu hợp tác hỗ trợ cải cách nền kinh tế, ngân sách nhà nước và hệ thống ngân hàng từ những năm 90.
Những cải cách này là cần thiết để phát triển nền kinh tế thị trường.
Kinh nghiệm của chúng tôi cũng đã góp phần giúp Việt Nam giải quyết thành công những cải cách này.
Ví dụ như sự hỗ trợ nhằm tạo ra một khu vực kinh tế tư nhân tập trung.
Vào các doanh nghiệp vừa và nhỏ, xây dựng luật ngân sách nhà nước với quyền tự chủ hơn.
Trong lập kế hoạch tài chính ở cấp địa phương và tạo ra một hệ thống ngân hàng tư nhân độc lập hơn.
Để đáp ứng các yêu cầu của nền kinh tế thị trường.
Từ đầu thập niên 90, Đức đã trở thành bạn đồng hành của Việt Nam trong quá trình đổi mới và phát triển kinh tế đất nước.
Khởi đầu với việc hợp tác trong các lĩnh vực ưu tiên.
Hợp tác kinh tế tài chính Việt Đức giai đoạn 1993 đến 2005 đã giúp Việt Nam hoàn thiện.
Và thông qua nhiều dự án luật quan trọng như luật khuyến khích đầu tư trong nước, luật doanh nghiệp, luật ngân hàng nhà nước.
Để nâng cao hiệu quả và thống nhất cách thức tổ chức, kể từ năm 2005 đến nay.
Hai chính phủ đã hợp nhất các dự án thành chương trình cải cách kinh tế vĩ mô tăng trưởng xanh.
Với mục tiêu chính là đáp ứng được yêu cầu của quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Hỗ trợ các cơ quan đối tác Việt Nam.
Đưa ra những đề xuất về chính sách, giải pháp nhằm nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Đảm bảo tính bền vững của quá trình phát triển, đồng thời đưa các chỉ tiêu xã hội và bảo vệ môi trường.
Vào kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm và hàng năm, điều chỉnh các chính sách thuế.
Sử dụng các công cụ tiền tệ và tín dụng, khuyến khích huy động mọi nguồn lực trong xã hội.
Nhằm giải quyết các vấn đề xã hội và bảo vệ môi trường, hỗ trợ Việt Nam xây dựng và thực hiện.
Kế hoạch hành động thực hiện chiến lược quốc gia về tăng trưởng xanh, hỗ trợ ban hành các chính sách.
Liên quan đến tài khóa xanh, tài chính xanh để phù hợp với xu thế vận động và phát triển của thế giới.
Có thể nói, Đại sứ quán Đức tại Việt Nam, Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức GIZ đã và đang đóng góp.
Tích cực và hiệu quả vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam và Việt Nam luôn coi trọng.
Các thành quả hợp tác giữa hai bên và mong muốn quan hệ hợp tác song phương này sẽ được tăng cường.
và bền chặt hơn nữa trong thời gian tới.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Mời quý vị cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, hành trình hợp tác kinh tế tài chính hơn 3 thập kỷ qua giữa Việt Nam và Đức.
Có ý nghĩa rất lớn trong việc thúc đẩy mối quan hệ song phương.
Ông có thể chia sẻ về một số những dấu ấn của hành trình này.
GIZ hoạt động với tư cách là cơ quan hợp tác Đức đại diện cho chính phủ Đức.
Chúng tôi có bề dày.
Mươi năm hợp tác trong lĩnh vực kinh tế và tài chính tại Việt Nam.
bắt đầu từ ngày một tháng mười một năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Vào giai đoạn khởi điểm đó, Đức đã chia sẻ một số kinh nghiệm hữu ích cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Như kinh nghiệm thống nhất nước Đức, cách thức hình thành nền kinh tế thị trường.
Trong đó các yếu tố xã hội được quan tâm.
Có thể chia thành ba giai đoạn chính trong quá trình hợp tác này.
Trong giai đoạn đầu, chúng tôi hỗ trợ các tổ chức như Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Tài chính.
Trong việc cải cách kinh tế và tài chính để hỗ trợ Việt Nam hướng tới nền kinh tế thị trường.
Chúng tôi đã chia sẻ những kinh nghiệm của Đức và châu Âu trong quá trình này.
Và đưa ra những điều chỉnh cho phù hợp với bối cảnh của Việt Nam.
Chúng tôi phối hợp với các đối tác xây dựng khuôn khổ pháp lý.
Nhằm tạo điều kiện để phát triển những yếu tố quan trọng đối với nền kinh tế thị trường.
Ví dụ như hoạt động của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hệ thống ngân hàng và khung chính sách tài chính để thúc đẩy sự phát triển của khu vực tư nhân.
Giai đoạn thứ hai kế tiếp là những năm 2000.
Chúng tôi đã hỗ trợ Việt Nam trong quá trình hội nhập nền kinh tế thế giới.
Cụ thể là quá trình gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới.
Hợp tác Việt Đức trong giai đoạn được triển khai trên cơ sở nền kinh tế thị trường.
Được hình thành ở Việt Nam và dần gắn kết với kinh tế thế giới.
Giai đoạn 3 từ năm 2015 tới nay là giai đoạn mà cả Đức và Việt Nam chịu nhiều ảnh hưởng từ khủng hoảng tài chính thế giới.
Trong giai đoạn này, chất lượng tăng trưởng kinh tế là một thách thức khá lớn.
Các vấn đề liên quan tới tác động môi trường và biến đổi khí hậu trở nên quan trọng và rõ nét hơn.
Nhất là khi một quốc gia tham gia nhiều hơn với chuỗi cung ứng toàn cầu.
Từ nay tới cuối năm 2026, hoạt động của chúng tôi đặt trọng tâm vào tăng trưởng xanh.
Thông qua hợp tác đối với nhà nước và tư nhân với mục tiêu xanh hóa nền kinh tế Việt Nam.
Chúng tôi đã cùng xây dựng các chính sách kinh tế và tài chính.
Trong đó lồng ghép các ý kiến của các bên liên quan, bao gồm khối kinh tế tư nhân.
Trong suốt 30 năm qua, hỗ trợ của chúng tôi luôn gắn với các ưu tiên phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam qua từng giai đoạn.
Và điều chỉnh các mục tiêu và phương thức hợp tác cho phù hợp với bối cảnh thực tế của Việt Nam.
Kết hợp kiến thức chuyên môn, phát triển năng lực và xây dựng thành công.
Khuôn khổ chính sách để phục vụ phát triển kinh tế.
Hợp tác về phát triển bền vững trong thời gian tới có lẽ sẽ là một trong những trọng tâm trong quan hệ hợp tác kinh tế tài chính Việt Đức.
Khi cả hai nước đang nỗ lực thực hiện những cam kết về khí hậu.
Ông có thể chia sẻ thêm về lĩnh vực hợp tác tiềm năng này.
hiện nay chúng ta đang ở trong thời điểm phải đối mặt với một lĩnh vực hợp tác tiềm năng này
Những thách thức toàn cầu như biến đổi khí hậu, đô thị hóa khi ngày càng có nhiều người sống ở thành phố.
Đại dịch ảnh hưởng đến nền kinh tế thế giới và Việt Nam.
Những thách thức toàn cầu này lại đưa chúng ta lại xích gần nhau hơn để cùng xây dựng các giải pháp.
Hợp tác quốc tế ngày nay đã thay đổi rất nhiều, ví dụ như kiến tạo nền kinh tế xanh.
Chúng tôi không chỉ đưa ra các giải pháp của Đức và châu Âu.
Vì bản thân chúng tôi đôi khi cũng vẫn đang tìm kiếm giải pháp cho mình.
Những gì chúng tôi đang làm hiện nay trong lĩnh vực hợp tác về kinh tế và tài chính là.
GIS phối hợp với các đối tác Việt Nam tích hợp các kiến thức, kinh nghiệm và quan điểm khác nhau.
Để cùng đưa ra giải pháp giải quyết những thách thức này.
Sự phối hợp này là cần thiết vì trong phát triển bền vững.
Có nhiều vấn đề gây ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế, cách chúng ta vận hành nền kinh tế.
Do đó cần có một quá trình chuyển đổi.
Việt Nam đang nỗ lực thực hiện các cam kết với cộng đồng quốc tế.
và đóng góp vào các nỗ lực tương lai
việt nam đang nỗ lực thực hiện các nỗ lực toàn cầu trong phát triển bền vững
Với sự tài trợ của Bộ Hợp tác Phát triển Kinh tế Liên bang Đức.
Giz đã hỗ trợ Việt Nam thực hiện kế hoạch hành động quốc gia.
Thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững.
Qua chương trình cải cách kinh tế vĩ mô tăng trưởng xanh.
Chương trình áp dụng nhiều phương thức tiếp cận.
Trong đó bao gồm nâng cao nhận thức của học sinh, sinh viên về các nội dung phát triển bền vững.
Giz đang phối hợp với Vụ Khoa học Giáo dục Tài nguyên và Môi trường.
Thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư thực hiện chiến dịch nâng cao nhận thức cho sinh viên.
Về kinh tế tuần hoàn và thúc đẩy sự phát triển bền vững của môi trường.
Rất nhiều nội dung thiết thực và sinh động.
Đã được bàn luận giữa các sinh viên và diễn giả chuyên gia.
Từ những thách thức, vấn đề an ninh phi truyền thống như biến đổi khí hậu.
Suy thoái đa dạng sinh học, khủng hoảng rác thải nhựa.
Rồi làm thế nào để sống yên vui trong một môi trường sống đầy biến động?
Hay những sáng kiến bảo vệ môi trường sống từ góc nhìn của sinh viên hay lớp trẻ. Mục tiêu của chúng tôi là đào tạo ra các cái nhà quản lý kinh tế, các chủ doanh nghiệp, các nhà quản trị kinh doanh và phát triển bền vững hiện nay là một trong những cái vấn đề mà rất cần thiết phải.
Các sinh viên cũng được tham quan khu công nghiệp sinh thái và nhà máy sản xuất nhựa sinh thái.
Để có thể cảm nhận một cách trực quan về các lợi ích của mô hình kinh tế tuần hoàn.
Và mô hình sản xuất thân thiện với môi trường.
Với mong muốn các nội dung phát triển bền vững trở nên gần gũi hơn với lớp trẻ Việt Nam.
Để giúp các bạn có nhận thức sâu sắc hơn về vấn đề này.
Và chung tay xây dựng một nền kinh tế xanh.
Phát triển bền vững hơn.
Có thể thấy Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức tại Việt Nam đã và đang rất nỗ lực.
Triển khai nhiều chương trình, dự án đa dạng, tác động một cách toàn diện nhất.
Đến nhiều đối tượng và khía cạnh của nền kinh tế.
Mong ông chia sẻ thêm về định hướng liên quan đến hỗ trợ Việt Nam.
Thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Vấn đề chuyển dịch năng lượng, thay đổi cách thức làm nông nghiệp.
Phương thức di chuyển và xây dựng đô thị có tác động đến nền kinh tế và xã hội.
Và do đó chúng tôi đang hỗ trợ Việt Nam trong quá trình chuyển đổi này.
Dựa trên các kinh nghiệm đúc kết được từ 30 năm hợp tác vừa qua.
Tôi xin chia sẻ về hai chương trình sau đây.
Thứ nhất là quá trình chuyển dịch năng lượng.
Bằng kinh nghiệm của mình, chúng tôi muốn đóng góp vào những nỗ lực và cam kết của Việt Nam.
Trong quan hệ đối tác chuyển dịch năng lượng công bằng.
Chương trình thứ hai liên quan đến xu hướng toàn cầu là.
Chuyển đổi số kết hợp với ứng phó với biến đổi khí hậu.
Điều đáng nói ở đây là cần hiểu giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Thông qua chuyển đổi số theo hướng cơ hội, chứ không phải coi đó là thách thức.
Vì vậy chúng tôi xem xét các mô hình kinh doanh chuyển đổi số để xanh hóa nền kinh tế.
Điều mà chúng tôi gọi là chuyển đổi kép.
Nghĩa là chuyển đổi số đi đôi với xanh hóa nền kinh tế.
Tôi cho rằng ngành năng lượng rất phù hợp.
Vì nó là lĩnh vực có thể góp phần giảm lượng khí thải CO2.
Mặt khác, chúng ta cũng cần đảm bảo quá trình chuyển đổi kinh tế.
Tạo việc làm và cơ hội cho người dân Việt Nam.
Đây là hai chủ đề chính mà chúng tôi hiện đang hỗ trợ Việt Nam.
Và sẽ tiếp tục trong tương lai.
Trong vài năm trở lại đây, chúng tôi cũng giới thiệu kinh nghiệm của Đức.
Về kinh tế tuần hoàn cho Việt Nam, giúp giảm chất thải.
Tái sử dụng và sử dụng tài nguyên một cách hiệu quả trong sản xuất.
Bởi vì đây là một trong những yếu tố rất quan trọng mà các bạn cần cân nhắc.
Nếu muốn xanh hóa nền kinh tế và góp phần hỗ trợ Việt Nam phát triển.
Cũng như thực hiện các cam kết quốc tế.
Ông có thể chia sẻ về một vài những dự án trong thời gian tới.
Để tiếp tục tạo thêm dấu ấn cho hợp tác Việt Đức trong kinh tế tài chính.
Chúng tôi đang chuẩn bị hai hoạt động mới trong khuôn khổ mà tôi vừa đề cập ở trên.
Hoạt động đầu tiên liên quan đến quá trình chuyển đổi năng lượng.
Với trọng tâm là hướng dòng vốn đầu tư vào chuyển đổi năng.

Chúng ta có thể làm được nhiều điều trong lĩnh vực này, nhưng xét cho cùng.
Điều quan trọng là cần thu hút cả đầu tư công và tư nhân vào quá trình chuyển đổi này.
Hiện tại chúng tôi đang trong quá trình phân tích và chuẩn bị các hoạt động hỗ trợ của GIS.
Để đóng góp cho chương trình chuyển dịch năng lượng công bằng.
Sau 30 năm hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực kinh tế và tài chính.
Với đối tác nhà nước và tư nhân.
Chúng tôi đã đúc kết được rất nhiều kinh nghiệm và tạo dựng nhiều quan hệ đối tác.
Để hỗ trợ chúng tôi thực hiện các ý tưởng của mình.
Hoạt động thứ hai liên quan đến chuyển đổi kinh tế theo nghĩa rộng hơn.
Theo hướng tiếp cận đa ngành.
Chúng tôi muốn kết hợp chuyển đổi số với mục tiêu phát thải dòng bằng không của Việt Nam.
Có rất nhiều cơ hội dành cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong việc phát triển các mô hình kinh doanh kỹ thuật số.
Trong các lĩnh vực khác nhau như năng lượng, lâm nghiệp, kinh tế tuần hoàn.
Từ đó có thể góp phần tạo việc làm và thu nhập.
Tạo ra các chuỗi giá trị nhằm đóng góp cho cả mục tiêu thu nhập cao.
Và phát thải ròng bằng không mà tôi đã đề cập trên đây.
Về cơ sở để phát triển hợp tác trong lĩnh vực này khá là thuận lợi.
Và tôi cho rằng đây là một trong những lĩnh vực Đức.
Có rất nhiều tiềm năng để phát triển trong tương lai.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của ông. Thank you very much.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết.
Của chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này.
Thân ái chào tạm biệt.